Thành phố Hà Nội dự định sẽ tuyển mới 11.000 giáo viên trong năm nay.
Kế hoạch này tuy đã được thành phố đưa ra từ tháng 3 đầu năm.
Thế nhưng đến nay kỳ thi tuyển vẫn chưa thể được diễn ra.
Trong khi đó, trước thềm năm học mới, nhiều trường đã buộc phải chấm dứt hợp đồng với các giáo viên.
Giáo viên cũ bị cho nghỉ, còn giáo viên mới lại chưa được tuyển dụng.
Nên nhiều trường đang loay hoay do thiếu giáo viên đứng lớp.
Năm học này, trường tiểu học Vật Lại có 1.534 học sinh, chia thành 45 lớp.
Tuy nhiên do cuối tháng 8 vừa qua, nhà trường phải cắt hợp đồng lao động với 6 giáo viên.
Nên trường phải dồn xuống còn 39 lớp.
Sĩ số các lớp học vì thế mà quá tải, nhiều lớp lên đến 48 học sinh. Với phòng học hiện nay thì lớp học chật chội như vậy là cũng ảnh hưởng đến rất nhiều đến cái chất lượng học sinh của các cháu ở trong lớp. Thì cái phần kèm cặp của các cháu thì cũng có hạn.
Để bảo đảm có đủ giáo viên đứng lớp, trường phải giảm từ 10 buổi xuống 9 buổi học.
Huy động cả ban giám hiệu tham gia đứng lớp hàng ngày.
Và thuê thêm 4 giáo viên thỉnh giảng. Trường là một trường lớn cho nên là cái số giáo viên là thiếu rất nhiều. Theo cái tiêu chuẩn chỉ tiêu là được duyệt 7 giáo viên biên chế trong đợt.
Thi công chức nhưng hè là chưa tổ chức được, cho nên vào năm học là trường vẫn còn thiếu giáo viên. Cũng thiếu giáo viên ở năm bộ môn toán, địa, vật lý, sinh và công nghệ.
Trong đó 3 môn trắng giáo viên.
Trường trung học cơ sở Thụy An phải tăng cường giáo viên.
Bộ môn khác đứng lớp.
Hai môn còn lại trường đành xin cơ chế riêng.
Là thuê giáo viên thỉnh giảng với chi phí 30.000 đồng một tiết học.
Vào năm học mới 2019-2020, chúng tôi tổng cộng là thiếu 6 giáo viên.
Trong xây dựng kế hoạch của năm học.
Chúng tôi đã vận động tất cả các đồng chí giáo viên của nhà trường để dạy.
Tăng giờ tăng tiết.
Lên nhưng số đó cũng không thể kham hết được số giờ thiếu.
Vậy chúng tôi phải thỉnh giảng ba đồng chí giáo viên cũ.
Để vào làm công tác giảng dạy nhà trường.
Toàn huyện Ba Vì có 341 giáo viên bị chấm dứt hợp đồng kể từ ngày 31 tháng 8.
Trong khi đa phần giáo viên rơi vào cảnh thất nghiệp sau khi bị cắt hợp đồng.
Thì huyện lại phải loay hoay giải bài toán thiếu giáo viên. Thì với một cái số lượng giáo viên hợp đồng tương đối lớn đấy, 341 người, thì chắc chắn là chấm dứt hợp đồng ngay thì các trường cũng sẽ có cái tình trạng thiếu giáo viên để giảng dạy. Tuy nhiên thì các cái giải pháp của chúng tôi cùng với phòng nội vụ, phòng tài chính kế hoạch đã họp bàn và thống nhất để tham mưu cho huyện đồng bộ thực hiện các cái giải pháp để đảm bảo cho các trường đủ giáo viên.
Quá tải sĩ số, thiếu phòng học, nay lại thiếu giáo viên do chờ thi biên chế.
Phải đến tháng 1 năm 2020, các trường mới có giáo viên bổ sung.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc từ giờ đến lúc đó, học sinh các trường vẫn phải học tập chen chúc.
Và tình trạng các giáo viên dạy tăng tiết, dạy liên môn vẫn tiếp tục diễn ra.